theo thông tin khám nghiệm hiện trường ban đầu của cơ quan chức năng cho thấy bà ký chết trong tình trạng nằm nghiêng ngay tại phòng khách tầng một của ngôi nhà
ngay gần đó trước két sắt bị cậy tung cửa cơ quan điều tra đã thu được một xa beng và một chày gỗ
Sau ngôi nhà, cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát điều tra tội phạm hình sự, công an tỉnh Thái Nguyên đã thu được vài dấu vết hung thủ để lại.
Kiểm tra tài sản thì phát hiện toàn bộ tài sản trong két sắt gồm 110 triệu đồng cùng hai cây vàng và một số dây chuyền vàng tây đã bị mất.
Qua công tác khám nghiệm tử thi cho thấy bà Ký bị đối tượng dùng vật cứng đập vào gáy, vào cổ dẫn đến tử vong.
Sau khi công tác khám nghiệm hiện trường hoàn tất, cơ quan điều tra khẳng định đây là vụ án giết người, cướp tài sản đặc biệt nghiêm trọng.
Hành vi của đối tượng thể hiện tính hung hãn cao độ, quyết tâm tước đoạt mạng sống của nạn nhân đến cùng.
Khi nhận được thông tin vụ án, xác định đây là vụ án đặc biệt nghiêm trọng, đối tượng dùng thủ đoạn truy sát nạn nhân đến cùng.
Địa bàn gây án nằm ngay khu đông dân cư, sát đường quốc lộ, nên đối tượng gây án có thể là người địa phương.
Nhưng cũng có thể là người nơi khác.
Vì vậy, cơ quan cảnh sát điều tra đã huy động tối đa lực lượng, rà soát các đối tượng nổi cộm trên địa bàn.
Mặt khác, các trinh sát có kinh nghiệm đã đi các tỉnh ngoài xác minh, tiến hành khám nghiệm tử thi, điều tra hiện trường, dựng chân dung của đối tượng.
Đại tá Dương Xuân Quý, trưởng phòng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội.
Và Trung tá Nguyễn Phương Nam, Phó trưởng phòng, đã nhanh chóng huy động lực lượng.
Triển khai các phương án truy tìm manh mối và hung thủ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội.
Đã báo cáo giám đốc công an tỉnh và lập cái chương trình kế hoạch để điều tra khám phá vụ án.
Phòng đã tổ chức tối đa cán bộ chiến sĩ và lãnh đạo.
phối hợp với các trường trình kế hoạch để điều tra khám phá bộ án
Sát các đối tượng và điều tra theo cái chương trình kế hoạch.
Cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát điều tra tội phạm hình sự công an tỉnh Thái Nguyên với quyết tâm cao đã huy động thêm nhiều lực lượng từ tỉnh đến xã, tiến hành đồng bộ nhiều biện pháp điều tra truy xét, truy tìm hung thủ.
cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát điều tra tội phạm hình sự công an tỉnh thái nguyên với quyết tâm cao đã huy động thêm nhiều lực lượng từ tỉnh đến xã tiến hành đồng bộ nhiều biện pháp điều tra
Cơ quan điều tra thành lập nhiều tổ công tác, hướng đến nhiều mũi điều tra, bắt đầu là tìm hiểu xung quanh những mối quan hệ của nạn nhân và gia đình cho thấy bà Ký là người hiền lành, không có mâu thuẫn với bà con hàng xóm.
Con trai bà là anh Cường, là giám đốc công ty tư nhân, chuyên về đồ cơ khí. Vợ chồng anh Cường cũng không có mâu thuẫn hay xích mích với ai.
Cuộc sống gia đình tương đối đầy đủ như vậy, phải chăng là hung thủ đột nhập?
Chỉ nhằm để cướp tài sản của gia đình.
Các hướng điều tra tập trung vào đối tượng giết người nhằm cướp tài sản.
Tại sao hung thủ lại biết chọn đúng thời điểm cả nhà đi vắng, chỉ còn bà Ký ở nhà để ra tay?
Phải chăng hung thủ là người quen hay nắm rất rõ quy luật sinh hoạt của gia đình anh Cường?
Ngôi nhà 3 tầng của gia đình nạn nhân nằm ngay sát quốc lộ 3.
Mật độ dân cư rất đông đúc.
Hơn nữa, được trang bị hệ thống.
Cửa sắt hàng rào sắt kiên cố.
Phía sau nhà được xây bức tường cao.
Để đột nhập được vào bên trong ngôi nhà là vô cùng khó khăn.
Trên cơ sở hiện trường và những thông tin thu thập ban đầu.
Các điều tra viên nhận định đối tượng phải là người thông thuộc địa bàn nơi nạn nhân sinh sống và các địa bàn lân cận.
Vì vậy những đối tượng có tiền án tiền sự.
Thanh niên chơi bời lêu lỏng trên địa bàn.
Và các vùng lân cận đều được cơ quan điều tra rà soát kỹ lưỡng ngay từ ban đầu.
Với cái quyết tâm điều tra khám phá bằng được vụ án trên và cái chỉ đạo quyết liệt của ban giám đốc công an tỉnh.
Chúng tôi huy động toàn bộ tối đa lực lượng điều tra viên trinh sát có năng lực phối hợp với công an địa phương.
Chúng tôi bám sát địa bàn để rà soát, phát hiện những đối tượng nghi vấn để có các biện pháp đấu tranh với số đối tượng này.
Nhiều tổ công tác cùng tiến hành điều tra. Những đối tượng nghiện hút mới ra tù.
Những đối tượng nghi vấn từ tỉnh ngoài đến làm ăn tại địa phương.
Công tác điều tra từ mọi hướng được tiến hành khẩn trương chặt.

Trinh sát đi khắp các cửa hàng kinh doanh vàng bạc nhằm xác minh đón lõng những đối tượng đi tiêu thụ tang vật.
Tuy nhiên sau nhiều ngày bóng dáng đối tượng vẫn biệt tăm.
Cách nhà nạn nhân khoảng 100 mét.
Quỳnh là thành phần lêu lỏng.
Cờ bạc, từng có tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Tuy nhiên, trong đêm xảy ra án mạng.
Cơ quan điều tra đã vào nhà mời đối tượng này lên làm việc.
Thì lúc đó Quỳnh không ở nhà.
Sau khi nhận được điện thoại của người nhà.
Quỳnh đã chủ động lên gặp cơ quan công an.
Và bình tĩnh trình bày rất hợp lý.
Về việc sử dụng thời gian vào thời điểm xảy ra vụ án mạng.
Như đi ra khỏi nhà lúc mấy giờ, gặp ai, làm gì để làm bằng chứng ngoại phạm.
Qua lời khai ban đầu cho thấy không có gì đặc biệt.
Cơ quan điều tra đã cho Quỳnh về.
Cuộc họp khẩn cấp nhằm điều tra xác minh sâu hơn về đối tượng Nguyễn Trọng Quỳnh.
Sau khi củng cố thêm tài liệu và chứng cứ, cơ quan điều tra xác định.
Nguyễn Trọng Quỳnh chính là nghi can số 1 gây ra vụ cướp của giết người táo tợn.
Ngày 3 tháng 7 năm 2013, cơ quan công an đã tiến hành bắt khẩn cấp Quỳnh.
Khi đối tượng này đang có dấu hiệu bỏ trốn. Tại cơ quan công.
Do xe máy bị cắm ở hiệu cầm đồ, nợ nần đến ngày mà không biết lấy đâu ra tiền để trả.
Quỳnh đã nảy sinh ý đồ trộm cắp tài sản.
Con xóm chỉ có nhà anh Cường là khá giả.
Hơn nữa, giờ này anh Cường đã đi làm.
Vợ con anh đã đi du lịch mấy ngày nay.
Chỉ còn bà Nguyễn Thị Ký, mẹ anh Cường ở nhà.
Quỳnh đã lập tức lên kế hoạch đột nhập nhà anh Cường để trộm cắp tài sản.

Và giữ tài sản và theo cái chỉ đạo của bộ. Việc triệt xóa thành công vụ án trên bên cạnh sự quyết tâm rất cao của Ban Giám đốc Công an tỉnh Quảng Nam.
Cùng sự phối hợp nhịp nhàng chặt chẽ của Công an huyện Thanh Bình, Phòng Kỹ thuật Hình sự, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Nam.
Đã làm rõ, bắt giữ đối tượng giết người cướp tài sản trong vòng 10 ngày ròng rã truy tìm dấu vết.
Phải nói rằng vụ án xảy ra giữa thời điểm dịch bệnh COVID-19 căng thẳng trong cả nước nói chung.
Cũng như tỉnh Quảng Nam nói riêng. Nếu không truy bắt nhanh, đối tượng có thể tiếp tục gây án tại địa bàn tỉnh khác là điều không thể lường trước.
Đây là một chiến công xuất sắc tại địa bàn tỉnh Quảng Nam, góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Củng cố niềm tin của nhân dân với lực lượng công an nhân dân.